Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Anh Dũng thể hiện qua việc thông qua các công ty con.
Phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ để chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.600 nhà đầu tư.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là bị can Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và Phùng Thế Tính.
Cựu giám đốc tài chính kế toán của tập đoàn Tân Hoàng Minh và một số bị can khác.
Cơ quan truy tố cáo buộc mục đích của tập đoàn Tân Hoàng Minh là huy động và chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư thứ cấp.
Trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên.
Với các thủ đoạn trên, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14 tỷ đồng.
Thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an.
Thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.